Sau 3 ngày xét xử, hôm nay, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội giữ quyền công tố tại tòa.
Đã công bố bản luận tội đề nghị mức án với cựu chủ tịch Tổng công ty Máy động lực và Máy nông nghiệp Việt Nam VIM.
Trần Ngọc Hà và 16 bị cáo trong vụ án sai phạm xảy ra tại công ty này.
Theo đó, Viện Kiểm sát đề nghị tòa tuyên phạt bị cáo Trần Ngọc Hà 15, 16 năm tù.
Lâm Chí Quang, cựu tổng giám đốc Vim bị đề nghị từ 10 đến 11 năm tù.
Vũ Tử Công, cựu kế toán trưởng Vim bị đề nghị từ 8 đến 9 năm tù.
Đào Quốc Việt, cựu giám đốc Vechanco bị đề nghị từ 13 đến 14 năm tù.
Cùng về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cùng tội danh trên, các bị cáo còn lại bị đề nghị từ 24 tháng tù nhưng cho hưởng án treo đến 18 năm tù.
Riêng bị cáo Nguyễn Văn Khôi, 66 tuổi, cựu trưởng ban kiểm soát thành viên Hội đồng thành viên Vim.
Bị đề nghị từ 20 đến 30 tháng tù nhưng cho hưởng án treo về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Về trách nhiệm dân sự, tòa yêu cầu các bị cáo phải liên đới bồi thường số tiền thiệt hại trong vụ án.
Được xác định là hơn 380 tỷ đồng.
Tòa nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm bị cáo Trần Thị Hiền.
Sinh năm 1975 cùng đồng phạm về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bị cáo Trần Thị Hiền là mẹ đẻ của Cao Mỹ Duyên, nạn nhân bị sát hại trong vụ án xảy ra vào dịp Tết Nguyên đán năm 2019 tại tỉnh Điện Biên.
Trước đó, tại phiên tòa sơ thẩm diễn ra ngày 27 tháng 11 năm 2019.
Tòa nhân dân tỉnh Điện Biên đã tuyên phạt các bị cáo Trần Thị Hiền, Bùi Văn Công 20 năm tù.
Vì Thị Thu, Lường Văn Hùng tù trung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Vì Văn Toán tù trung thân về các tội mua bán trái phép chất ma túy và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Sau phiên tòa sơ thẩm, bị cáo Trần Thị Hiền nộp đơn kháng cáo kêu oan.
Cho rằng hai bị cáo Bùi Văn Công và Vì Văn Toán đã bắt cóc sát hại con gái của mình là Cao Mỹ Duyên.
Và dựng lên màn kịch vu khống cho mình mua bán trái phép chất ma túy.
Bị cáo Vì Thị Thu cũng nộp đơn kháng cáo cho rằng mình bị ép cung nên mới nhận tội trong giai đoạn điều tra.
Chiều ngày 19 tháng 5, sau 2 ngày diễn ra phiên phúc thẩm, trên cơ sở tình tiết vụ án đã được chứng minh.
Làm rõ tại phiên tòa, Hội đồng xét xử Tòa án nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã phán quyết bác đơn kháng cáo.
Giữ nguyên bản án sơ thẩm đối với bị cáo Vì Thị Thu, chấp nhận đơn kháng cáo.
Hủy bản án sơ thẩm đối với bị cáo Trần Thị Hiền do còn nhiều tình tiết cần làm rõ.
Trả hồ sơ để Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Điện Biên điều tra lại.
Công an huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai vừa phát hiện bắt quả tang một đối tượng có hành vi mua bán trái phép.
Hai bánh heroin tại địa bàn thôn Kim Sáng Hồ, xã Pa Treo.
Tối ngày 19 tháng 5 tại tỉnh lộ 155 thuộc thôn Kim Sáng Hồ, xã Pa Treo, công an huyện Bát Sát tiến hành.
Mật phục và bắt giữ đối tượng Hàng A Sẻng sinh năm 1987, trú tại huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Khám xét trên người đối tượng phát hiện hai bánh heroin.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận.
Đã nhận 15 triệu đồng của một người không rõ tên tuổi tại Lai Châu, thuê mang hai bánh heroin sang Lào Cai.
Bán với số tiền là 260 triệu đồng, nhưng chưa kịp liên hệ với người bán thì Sẻng đã bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Đối tượng Sẻng cũng khai nhận đã từng có hai tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin, hám lợi của một số người dân, các đối tượng đã chụp ảnh chân dung.
Và thẻ căn cước công dân để thu thập dữ liệu cá nhân, sau đó bán thông tin cho các đối tượng.
Người nước ngoài để sử dụng vào mục đích xấu. Công an huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình vừa phát hiện.
Và bắt giữ một nhóm đối tượng có hành vi này.
Đây là Hoàng Ngọc Giáp, sinh năm 1995, trú tại thị trấn Bình Minh và Trần Văn Tình, sinh năm 1993.
Trú tại xã Kim Mỹ, huyện Kim Sơn, bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình triệu tập.
làm rõ hành vi mua bán dữ liệu thông tin cá nhân.
Trước đó, vào lúc 18 h ngày 29 tháng 3, Công an xã Hùng Tiến, huyện Kim Sơn nhận được tin báo.
Của quần chúng nhân dân về việc có hai nam thanh niên lạ mặt đang tụ tập lôi kéo nhiều người dân.
Xã Hùng Tiến, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình đến để mượn căn cước công dân và chụp ảnh không rõ mục đích.
Họ bảo là cho họ chụp kiểu ảnh để họ đủ người để họ mở công ty. Ra chụp ý thì chúng tôi cầm cái căn cước với.
Để vầy với một cái tờ giấy trắng để là họ chụp xong là họ cho chúng tôi 300.000.
Từ những tài liệu chứng cứ thu thập được, lực lượng công an đã nhanh chóng.
Xác định được hai đối tượng là Hoàng Ngọc Giáp và Trần Văn Tình tham gia vào đường dây này.
Còn có Nguyễn Thị Ngọc Bích, sinh năm 2001, ở xã Kim Đông, huyện Kim Sơn. Tại cơ quan công an.
Các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình và khai nhận đã thu thập được thông tin.
Dữ liệu cá nhân của hơn 100 người dân.
Năm 2022 có quen một người ở trên sàn điện tử Binance. Thì sau khi giao dịch nhiều lần thì.
Có cái sự tin tưởng thì người ta có nhờ tôi.
Là mượn chứng minh nhân dân để tạo ví điện tử cũng như là tạo cửa hàng online.
Mục đích của họ là nhận hoa hồng. Thì sau khi đó thì họ ấy nhờ tôi là mượn chứng minh nhân dân của tôi.
Và chi cho tôi một khoản hoa hồng khoảng 35 đô la, tức là khoảng 750.000 tiền Việt.
Sau quá trình làm tôi thấy dễ kiếm lời cho nên là tôi giới thiệu thêm anh Trần Đức Tình.
Cũng như là chị Nguyễn Thị Ngọc Bích hỗ trợ tôi cùng kiếm người để làm.
Từ đầu tháng 2 năm 2022 cho đến cuối tháng 3 năm 2022 thì thu về khoảng 80 triệu.
Khuyến cáo bà con nhân dân cũng phải có những cái là thật sự hiểu biết đối với những cái số là căn cước công dân.
Những cái tài khoản ngân hàng chúng ta đã làm chủ thì không được là mua bán, trao đổi cho các đối tượng.
Nhất là đối tượng.
Không quen biết đối tượng xấu thì các đối tượng sẽ là lợi dụng những cái này làm cái là công cụ cũng như là cái phương tiện.
Để chúng thực hiện hành vi phạm tội.
Thế nên là cũng khuyến cáo bà con nhân dân thật sự nâng cao cảnh giác.
Có những cái gì là bất bình thường, không hiểu biết thì phải liên hệ ngay với cơ quan công an.
Nhất là công an cấp xã để trình báo, để phát giác, để làm sao tuyên truyền rộng rãi hơn nữa cho người thân để nắm được.
Để chủ động phòng ngừa, ngăn chặn trước thủ đoạn sử dụng mua bán dữ liệu thông tin cá nhân.
Mỗi người dân cần nâng cao cảnh giác trong bảo mật thông tin, dữ liệu cá nhân.
Không tùy tiện cung cấp thông tin của mình cho người khác khi không cần thiết.
Khi phát hiện các đối tượng có dấu hiệu nghi vấn, cần báo ngay cho cơ quan công an để kịp thời giải quyết.
Thưa quý vị, sáng nay, Viện Chiến lược Chuyển đổi số, Hội Truyền thông số Việt Nam và Bệnh viện 199 Bộ Công an.
Tổ chức hội thảo chuyển đổi số trong lĩnh vực y tế.
Hội thảo có sự tham gia của các bệnh viện tuyến trung ương và địa phương.
Nhằm tìm các giải pháp ưu việt để đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Số hóa quy trình khám chữa bệnh, nâng cao chất lượng dịch vụ y tế.
Hiện nay nhiều cơ sở y tế, trong đó có Bệnh viện 199 Bộ Công an.
Đã và đang ứng dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo vào quy trình khám chữa bệnh.
Tuy nhiên, vấn đề cốt lõi tạo nên thành công vẫn là yếu tố nguồn nhân lực.
Tại hội thảo, một số chuyên gia đầu ngành cho rằng để chuyển đổi số trong lĩnh vực y tế được đồng bộ.
Cần có sự liên kết giữa các cơ sở khám chữa bệnh, thực hiện theo mô hình chia sẻ, chuyển giao ứng dụng.
Hội thảo cũng tập trung bàn về ba cơ chế chính sách về chuyển đổi số đã được ban hành.
Trong đó, nghị quyết số 146 được xem là đòn bẩy để các bệnh viện triển khai ứng dụng công nghệ.
Và số hóa dịch vụ y tế theo hướng bệnh viện thông minh.
Hàng loạt trường đại học công bố mức học phí dự kiến áp dụng cho khóa tuyển sinh năm 2022 tăng so với năm học trước.
Đặc biệt, các trường công bắt đầu triển khai.
Cơ chế tự chủ, mức học phí tăng mạnh.
Mức trần học phí đối với nhiều trường đại học được coi là top trên cũng tăng mạnh.
Nhiều trường lên đến từ 20.
Việc tăng học phí này đã có tác động không nhỏ đến người học.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV.
Trường Đại học Kinh tế Đại học Quốc gia Hà Nội dự kiến mức học phí năm học 2022-2023 tăng thêm 24% so với năm 2021.
Học viện Báo chí và Tuyên truyền cũng tăng học phí với hệ đại trà và hệ chất lượng cao.
Trường Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch cũng có sự điều chỉnh tăng học phí ở tất cả các ngành đào tạo.
Đặc biệt là ở nhóm ngành y khoa, dược học, răng hàm mặt.
Đồng loạt các trường đại học thông báo tăng học phí đã khiến cho không ít học sinh phải lo lắng. Bản thân cháu và gia đình cháu cảm thấy lo lắng.
trường đại học y khoa phạm ngọc thạch cũng có sự điều chỉnh tăng học phí ở tất cả các ngành đào tạo

Thấp với sinh viên khó khăn để các em có tiền đóng học phí và trang trải chi phí sinh hoạt. Theo cái định mức kinh tế kỹ thuật mà nhà nước vừa ban hành thì nhà trường cũng có cái lộ trình, đặc biệt là Đại học Quốc gia có cái lộ trình là sẽ tăng học phí để đảm bảo các cái điều kiện chất lượng đào tạo và cập nhật các cái trình độ của thế giới.
Tư duy của các trường đại học hiện nay vẫn cho rằng mình tập trung vào cái dịch vụ chính của mình.
Đó là giáo dục, mình cung cấp cái dịch vụ giáo dục cho các bạn.
Và mình chưa nghĩ một cách sâu hơn là để làm sao cho nhiều người được sử dụng dịch vụ đó.
Trên cơ sở là hỗ trợ nguồn vốn, hỗ trợ.
Chính sách tín dụng hỗ trợ nguồn vốn cho các bạn sinh viên học đại học.
Cũng như là tham gia các chương trình liên kết thạc sĩ, cử nhân, vân vân.
Việc tăng học phí đã khiến cho nhiều phụ huynh, đặc biệt là phụ huynh ở các vùng nông thôn.
Có điều kiện kinh tế khó khăn khá lo lắng.
Hiện nay, thông tin học phí mới đã được các trường công bố trong đề án tuyển sinh năm 2020.
Theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thí sinh cần tìm hiểu kỹ từng trường, từng ngành để cân nhắc lựa chọn phù hợp với năng lực tài chính của gia đình.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác trong nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, ngày 20 tháng 5.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam Trần Văn Hai.
Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đồng Tháp và Nguyễn Thị Lệ Ngọc, Phó trưởng khoa xét nghiệm.
Chẩn đoán hình ảnh thăm dò chức năng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo thông báo kết luận thanh tra tỉnh Đồng Tháp về việc mua sắm trang thiết bị vật tư y tế sinh phẩm.
Cho thấy có 30 gói thầu về hồ sơ trình tự thủ tục cơ bản, các chủ đầu tư tuân thủ quy định về mua sắm.
Tuy nhiên vẫn còn một số hạn chế được ghi nhận là một vài chủ đầu tư ứng hàng trước khi ký hợp đồng.
Việc theo dõi nhập xuất kho chưa hợp lý.
Trong đó các đơn vị trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp đã mua 60 gói thầu với giá trị hợp đồng là hơn 233 tỷ đồng.
Với công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Giá trị thực tế mua sắm là hơn 197 tỷ đồng, đã thanh toán hơn 156 tỷ đồng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại CDC Đồng Tháp và các đơn vị cơ sở y tế khác trên địa bàn.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Năm đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Quỳnh Hồ Vĩ An sinh năm 2005, Nguyễn Minh Linh sinh năm 1990.
Nguyễn Trọng Nhân sinh năm 2003, cùng cư trú ấp khu phố, xã Tân Hội Đông, huyện Châu Thành.
Nguyễn Hoàng Quân sinh năm 1995 và Nguyễn Hoàng Hận sinh năm 2001, cùng cư trú ấp Tân Xuân, xã Tân Hội Đông.
Trong đó Quỳnh Hồ Vĩ An do chưa đủ 18 tuổi nên được cho gia đình bảo lãnh tại ngoại.
Trước đó do mâu thuẫn cá nhân, khoảng 18 h ngày 16 tháng 4, năm đối tượng này đến nhà anh Lâm Ngọc Hải.
Ở ấp Tân Phú 1, xã Tân Lý Đông, dùng hung khí đe dọa anh Hải và đập phá tài sản.
Khi thấy anh Hải bị đánh, hai người thân của anh Hải vào can ngăn cũng bị chúng đánh trọng thương.
Sau khi gây án, Linh, An, Quân và Nhân đến cơ quan công an đầu thú.
Riêng Nguyễn Hoàng Hận bỏ trốn, đến ngày 12 tháng 5 thì bị công an bắt giữ.
Ngày 20 tháng 5, hệ thống cống cổ bằng nhôm lâu năm bị mục và vỡ, nước tràn ra.
Làm trôi đất khiến cho khu vực giao lộ Phan Văn Trị, Nguyễn Oanh, quận Gò Vấp, tp Hcm bị sụt lún.
Sự cố xuất hiện hố tử thần đã gây cản trở giao thông, gây kẹt xe kéo dài.
Vị trí sụt lún nằm giữa ngã tư đường Nguyễn Oanh và Phan Văn Trị.
Có chiều dài hơn 10 mét, sâu và rộng hơn 3 mét.
Từ ngày 18 tháng 5 tại đây đã bắt đầu xuất hiện những vết nứt lớn trên mặt đường.
Hiện phía công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước đô thị tp hcm.
Đang tổ chức khắc phục sự cố bằng cách thay cống mới, đổ đất đá gia cố phần nền đường.
Sau đó tái lập mặt đường.
Nguyên nhân ban đầu là do đường cống vòm bằng nhôm có đường kính 1,5 m lâu năm bị mục nát vỡ.
Khiến nước thoát ra cuốn trôi đất đá gây sụt lún.
Hiện tại hệ thống cống cũ này được thay bằng ống bê tông dài 20 mét.
Trước đây khu vực này cũng từng xảy ra sự cố tương tự vào mùa mưa năm 2020.
Kính thưa quý vị, sau khi truyền hình Công an Nhân dân chuyển những hình ảnh xe chở quá khổ.
Quá tải gây khói bụi ô nhiễm môi trường và làm hư hỏng đường xá.
Trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh này.
Thì đơn vị cho biết đã, đang và sẽ dùng nhiều biện pháp cương quyết hơn nữa.
Để xử lý các phương tiện vi phạm, trong đó có hình thức mật phục, tuần tra và bí mật ghi hình.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu triển khai kế hoạch kiểm soát xử lý xe ô tô.
Chở hàng quá tải quá khổ, tự ý thay đổi kích thước thành thùng xe sau khi báo chí phản ánh.
Để công tác xử lý vi phạm đạt hiệu quả hơn, lực lượng cảnh sát giao thông đã dùng cân xách tay.
Để lưu động trong quá trình di chuyển địa điểm.
Ban giám đốc cũng như ban lãnh đạo của phòng cảnh sát giao thông đã giao nhiệm vụ thì thực hiện hết.
Chức trách nhiệm vụ xử lý triệt để tất cả các phương tiện chở quá tải trọng, chở cao. Riêng tỉnh.
Bà Rịa Vũng Tàu là các phương tiện mà thành thùng xe, thay đổi kết cấu thành thùng xe, phát hiện là xử lý.
Để bất cứ xe của ai. Ba phương tiện này đã bị tổ công tác dừng kiểm tra tải trọng, trong đó có một.
Xe vi phạm từ 30 đến 50%, một xe vi phạm tới 127%. Điều đáng nói là tài xế và chủ phương tiện đã từng.
Vi phạm nhiều lần. Qua cân thực tế là 28.680 trên 24.000. Đó, là anh điều khiển xe.
Mà chở hàng vượt quá trọng tải là 30 đến 50% qua công thực tế.
Theo phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh, từ đầu năm đến nay, đơn vị đã xử lý 48 phương tiện vi.
Phạm chở quá khổ quá tải, cơi nới thành thùng xe. Ghi nhận thực tế, quá trình tổ chức chuyên đề xử.
Lý xe quá khổ quá tải của lực lượng cảnh sát giao thông đang gặp không ít khó khăn. Cụ thể.
Mặc dù đây là tuyến đường huyết mạch thường xuyên có lưu lượng xe đông đúc, thế nhưng khi ba trường hợp.
Trên bị xử lý thì tài xế đã gọi điện thông báo cho nhau để các phương tiện khác trốn tránh sự kiểm.
Tra, trái ngược với hình ảnh phóng viên ghi nhận khi vắng bóng lực lượng chức năng.
Chủ xe là hiện tại bây giờ là thuê luôn cả một cái đội ngũ giám sát cho lực lượng cảnh sát giao thông.
Thông báo là cái tổ tuần tra kiểm soát xuất phát là chủ xe, là tài xế đã biết được cái tổ tuần tra kiểm.
Xác đi tới đâu, đi tới địa điểm nào thì tài xế cùng với xe là.
Như dừng tấp xe vô lề hoặc là trốn, né tránh cái sự xử lý. Sắp tới thì sẽ thực hiện cái nhiệm vụ là cải trang.
Hóa trang, mật phục là sẽ có một cái tổ, ví dụ như tuần tra và ghi hình rồi hình ảnh tất cả các.
Phương tiện vi phạm rồi có thể là ngày hôm sau sẽ mời lên, mời chủ xe rồi mời tài xế cùng với điều khiển xe.
Để lên xử lý các lỗi vi phạm.
Qua các cái cuộc tiếp xúc cử tri của đại biểu Quốc hội cũng như đại biểu Hội đồng nhân các cấp thì cử.
Tri cũng có ý kiến kiến nghị liên quan tới cái việc là các cái xe vận tải chở đất đá, vật liệu xây dựng.
Vật liệu san lấp gây khói bụi. Thì về trách nhiệm của phường thì phường cũng đã ghi nhận ý kiến của bà.
Con của bác cử tri và chuyển tải ý kiến này đến thị xã, Ủy ban dân thị xã để xem xét giải quyết.
Xe quá khổ quá tải, vi phạm kích thước thành thùng xe không chỉ tàn phá hạ tầng giao thông mà còn.
Tiềm ẩn nguy cơ xảy ra những vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng. Để chấm dứt hoạt động của xe quá tải.
Trọng, cần có sự vào cuộc quyết liệt hơn nữa của các cấp chính quyền và lực lượng chức năng.
Kính thưa quý vị, đoàn công tác Ủy ban Kinh tế của Quốc hội vừa có buổi kiểm tra.
Khảo sát thực tế dự án vành đai 3 tại thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Long An và Bình Dương.
Vành đai 3 được xem là giải pháp kết nối kinh tế vùng cũng như là rút ngắn khoảng cách địa lý và giảm.
Ùn tắc cho các tuyến đô thị. Do đó thì các tỉnh thành đều cam kết bố trí nguồn vốn ngân sách địa phương.
Cho dự án, đảm bảo đủ điều kiện trình Quốc hội và quyết định chủ trương đầu tư dự án tại kỳ họp Quốc hội sắp tới.
Những nỗ lực quyết tâm của các địa phương trong việc bố trí nguồn vốn, kế hoạch giải phóng mặt bằng.
Được đoàn công tác đánh giá cao, từ đó có thêm thông tin, cơ sở phục vụ việc thẩm tra các tờ trình.
Về dự án vành đai 3 tp hcm mà chính phủ trình Quốc hội sắp tới.
Cảm nhận của chúng tôi là cái sự quyết liệt vào cuộc của các địa phương rất là cao, thể hiện cái ý chí nguyện.
Vọng của cử tri, của nhân dân, các địa phương cũng đã có cam kết là trong thời gian tới sẽ có cái phiên họp của hội đồng.
Dân bất thường để mà cam kết bố trí vốn, kể cả là vốn điều chỉnh tăng thêm đáp ứng yêu cầu của dự án.
Tại buổi làm việc với đoàn công tác, lãnh đạo Tp Hcm và các tỉnh Long An.
Đồng Nai, Bình Dương cho biết, Hội đồng nhân dân các địa phương đã thống nhất thông qua chủ trương triển.
Khai, cam kết nguồn vốn ngân sách địa phương bố trí dự án theo phương án đã trình, thành lập các.
Ban chỉ đạo điều hành thực hiện dự án để giải quyết ngay các vấn đề phát sinh tháo gỡ, triển khai kế.
Hoạch khai thác, phát triển quỹ đất, đô thị dọc hai bên tuyến đường, đảm bảo công tác giải phóng mặt bằng.
Tái định cư cho các hộ dân bị ảnh hưởng.
Sở Giao thông Vận tải cũng chủ động là phối hợp với Sở Giao thông các tỉnh và tham mưu cho Ủy ban tỉnh cũng.
Như là hội đồng dân thì chuẩn bị sẵn sàng, sau khi Quốc hội thông qua thì sẽ khẩn trương ngay cái.
Việc mà cắm cọc ngoài hiện trường và thực hiện dự án đã triển khai ngay thì về tiến độ thực hiện thì.
Tỉnh Long An có thể là đảm bảo sẽ hoàn thành cuối năm 25 theo đúng cái cam kết với Quốc.
Dự án vành đai 3 dài trên 76 km, quy mô thiết kế 4 làn xe cao tốc hạn chế.
Có tổng mức đầu tư gần 75.400 tỷ đồng với tính chất kết nối liên vùng, là điểm đầu của các tuyến.
Cao tốc kết nối với các tuyến quốc lộ hướng tâm. Dự án có vai trò hết sức quan trọng thúc đẩy phát.
Triển kinh tế xã hội, chuyển dịch cơ cấu kinh tế của vùng kinh tế trọng điểm phía Nam nói riêng và.
Cả nước nói chung. Nhằm tăng cường thực hiện các giải pháp nâng cao hoạt động đấu giá tài sản công.
Tp Hcm sẽ tăng cường kiểm tra, thanh tra việc đấu giá xác định giá khởi điểm.
Cũng như là thẩm định giá và xử lý nghiêm hành vi tiếp tay, bao che cho vi phạm về đấu giá tài sản và thẩm định giá.
Theo đánh giá của Ban Thường vụ Thành ủy Tp hcm, hoạt động đấu giá tài sản nói chung và đấu giá quyền sử dụng đất.
Nói riêng thời gian qua đã đạt nhiều kết quả cụ thể, góp phần nâng cao tính công khai minh bạch hiệu quả.
Trong quản lý sử dụng tài sản công, đóng góp đáng kể vào nguồn thu ngân sách nhà nước.
Tuy nhiên, hoạt động đấu giá tài sản hiện nay còn nhiều tồn tại hạn chế, nhất là thời gian gần đây xuất hiện.
Những vụ việc đấu giá có dấu hiệu bất thường, tiềm ẩn nguy cơ tác động tiêu cực đến tình hình kinh tế xã hội.
Tại địa phương, nhiều vụ án sai phạm nghiêm trọng đã bị đưa ra xét xử.
Mới đây, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm Phan Văn Mãi vừa giao Sở Tư pháp phối hợp với các sở ngành rà soát.
Tham mưu việc sửa đổi, bổ sung hoặc ban hành mới quy định về đấu giá quyền sử dụng đất.
hoặc cho thuê đất trên địa bàn thành phố.
Yêu cầu đặt ra phải đảm bảo chặt chẽ đúng quy định pháp luật về đất đai, pháp luật về đấu giá tài sản.
Và pháp luật khác có liên quan, xử lý nghiêm theo quy định đối với hành vi tiếp tay bao che.
Cho vi phạm về đấu giá tài sản và thẩm định giá, thành lập các đoàn thanh tra kiểm tra, tổ giám sát.
Thường xuyên để giám sát việc tổ chức đấu giá của người có tài sản.
Tổ chức đấu giá tài sản ngay từ khâu xác định phê duyệt giá khởi điểm, nhất là đấu giá quyền sử dụng đất.
Để giao đất, cho thuê đất, đấu giá tài sản công có giá trị lớn.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre đã tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Duy Khanh.
Ngụ xã Phú Túc, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi vận chuyển trái phép thuốc lá ngoại nhập lậu.
Theo hồ sơ vụ việc, lực lượng chức năng trong lúc làm nhiệm vụ đã phát hiện một đối tượng.
Điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 71 A 95182 lưu thông theo hướng từ xã An Khánh về thành phố Bến Tre.
Có biểu hiện nghi vấn nên đã yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Qua làm việc, đối tượng khai là Nguyễn Duy Khanh, đồng thời lực lượng chức năng phát hiện trên xe Khanh điều khiển.
Có 7 gói thuốc lá ngoại nhập lậu hiệu Z và Scott, tất cả đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Nguyễn Duy Khanh thừa nhận được một người không rõ tên ở tỉnh Long An thuê chở số thuốc lá trên giao cho một đối tượng khác.
Tại huyện Mỏ Cây Bắc với tiền công là 2 triệu đồng. Hiện cơ quan công an đã tạm giữ số thuốc lá.
Và xe ô tô Nguyễn Duy Khanh điều khiển để xử lý theo quy định.
Bộ Tài chính vừa thông báo kỷ luật đối với các trường hợp là đảng viên tại các đơn vị thuộc và trực thuộc Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Theo đó, Bộ Tài chính quyết định cách chức Chủ tịch Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đối với ông Trần Văn Dũng do đã có vi phạm.
Khuyết điểm nghiêm trọng trong công tác.
Trong thời gian xem xét kiện toàn nhân sự.
Chủ tịch Ủy ban Chứng khoán Nhà nước, Bộ Tài chính giao ông Nguyễn Đức Chi, Thứ trưởng Bộ Tài chính.
Trực tiếp phụ trách chỉ đạo điều hành Ủy ban Chứng khoán Nhà nước kể từ ngày 19 tháng 5 năm 2022.
Để ổn định thị trường, Thứ trưởng Tài chính cho biết sẽ triển khai nhiều giải pháp mang tính đồng bộ.
Trong đó, Bộ sẽ đẩy nhanh thực hiện nâng cấp hệ thống giao dịch cho Sở giao dịch chứng khoán tp hcm.
Theo gói thầu đã ký với Sở Giao dịch Chứng khoán Hàn Quốc.
Mục tiêu là hoàn thiện để trong năm nay đưa hệ thống mới vào hoạt động.
Tạo điều kiện để đưa thị trường tiến thêm một bước nữa.
Liên Bộ Công Thương Tài chính sẽ điều chỉnh giá xăng dầu vào lúc 15 h chiều ngày 23 tháng 5.
Thay vì ngày mai, ngày 21 tháng 5.
Theo quy định, từ ngày 2 tháng 1, kỳ điều hành giá xăng dầu sẽ được giảm từ 15 ngày xuống còn 10 ngày.
Tức là mỗi tháng điều chỉnh ba lần.
Theo đó, thời gian điều hành giá sẽ rơi vào các ngày mùng 1, ngày 11 và ngày 21 hàng tháng.
Tuy nhiên, đối với các kỳ điều hành trùng vào ngày nghỉ, ngày nghỉ lễ theo quy định của nhà nước.
Thời gian điều hành được lùi sang ngày làm việc tiếp theo sau ngày nghỉ, ngày nghỉ lễ.
Do đó, kỳ điều hành ngày 21 tháng 5 trùng ngày thứ Bảy sẽ được lùi sang ngày 23 tháng 5.
Hiện các doanh nghiệp đầu mối xăng dầu cũng đã thông báo đến các thương nhân phân phối.
Cửa hàng bán lẻ, thời gian điều chỉnh giá kỳ tới.
Thưa quý vị, trong thời gian phục hồi kinh tế sau Covid-19 hiện nay.
Nhu cầu tìm việc của người dân.
Ngày một tăng cao với mục đích cải thiện thu nhập.
Nắm bắt được điều này, nhiều đơn vị cá nhân đã lợi dụng giả mạo các doanh nghiệp lớn.
Để đưa ra những lời mời tuyển dụng hấp dẫn nhằm mục đích lừa đảo.
Người dân cần nâng cao cảnh giác và hết sức thận trọng trước những thông tin tuyển dụng trên mạng.
Hay qua tin nhắn từ những số điện thoại, tài khoản lạ, tránh tiền mất, tật mang.
Tra cứu thuê bao nghi ngờ phát tán tin nhắn rác, cuộc gọi rác là tính năng mới.
Của cổng thông tin điện tử phòng chống tin nhắn, email, cuộc gọi rác của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Khi nhận được các tin nhắn, cuộc gọi từ các số điện thoại không rõ nguồn gốc.
Người dân có thể dễ dàng xác minh nguồn gửi tin nhắn và cuộc gọi tại đây.
Hiện nay thì dữ liệu về các cái phản ánh về tin nhắn rác, cuộc gọi rác của người dùng.
trên hệ thống tiếp nhận phản ánh tin nhắn giác cuộc gọi giác thông qua tổng này năm nghìn sáu trăm năm mươi sáu
Cũng như là qua cái cổng thông tin điện tử .tưgiác.vn.
Thông tin đã tiếp nhận và từ đó thì Cục An toàn thông tin cũng đưa ra các cái tính năng hỗ trợ người dùng.
Trong cái hoạt động phòng chống ngăn chặn tin nhắn lừa đảo cũng như là cuộc gọi lừa đảo.
Việc tra cứu này giúp cung cấp thêm các thông tin cảnh báo để người dùng cẩn thận.
Cảnh giác trước các trò lừa đảo, rụ rỗ thông qua mạng viễn thông.
Cùng với đầu số 5656, website chốngthưgiác.vn cũng là một trong những kênh nhận phản ánh.
Về tin nhắn rác, cuộc gọi rác. Các.
Thông tin cảnh báo về tin nhắn, cuộc gọi rác, lừa đảo cũng được thường xuyên cập nhật.
Để người dân kịp thời nắm bắt.
Trong thời gian tới thì trung tâm VnCERT dự định sẽ đẩy mạnh các hoạt động truyền thông.
Thông qua các cái kênh thông tin như là các cái nền tảng mạng xã hội, ví dụ như TikTok hoặc Facebook.
Ngoài ra thì trung tâm VNCERT cũng sẽ đẩy mạnh cái công tác là triển khai thêm các cái công cụ.
Các tính năng hỗ trợ người dân trong hoạt động phòng chống tin nhắn rác, tin nhắn lừa đảo.
Việc cung cấp thông tin của người dân sẽ giúp cho các cơ quan chức năng kiểm tra.
Xử lý các thuê bao vi phạm và kịp thời cảnh báo đến người dùng với các trường hợp có dấu hiệu lừa đảo.
Bằng cách này, mỗi người dân đều có thể cùng chung tay tham gia chống lại vấn nạn tin nhắn rác, cuộc gọi rác.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Với việc giá nguyên liệu thế giới giảm.
Giá bán thép xây dựng trong nước đầu tháng 5 năm 2022 đã điều chỉnh giảm trung bình từ 300.000 đến 500.000 đồng một tấn kể từ cuối tháng 4 năm 2022.
Hiện ở mức bình quân 18.250 đồng đến 18.500 đồng một kg tùy loại sản phẩm và từng doanh nghiệp.
Hiện tại, năng lực sản xuất của các doanh nghiệp thép trong nước đã đáp ứng đủ nhu cầu cho thị trường nội địa.
Tuy nhiên, nguồn nguyên liệu trong nước mới đáp ứng từ 20 đến 30% nhu cầu sản xuất, còn lại vẫn phụ thuộc vào nhập khẩu.
Do đó, giá thép tại Việt Nam gần như phụ thuộc hoàn toàn vào giá nguyên liệu thế giới.
Ban quản lý dự án đường sắt Nhổn ga Hà Nội kiến nghị tăng tổng mức đầu tư lên hơn 34.500 tỷ đồng, tức là tăng hơn 4.900 tỷ đồng.
Theo báo cáo, tiến độ chung của dự án hiện đạt hơn 74%, trong đó đoạn trên cao đạt trên 95%, còn đoạn đi ngầm đang bị chậm.
Đến nay, có 9 trên 10 gói thầu cần ký kết.
Các phụ lục gia hạn thời gian thực hiện và bổ sung các chi phí do kéo dài thời gian thực hiện hợp đồng.
Bốn tháng đầu năm nay, thu ngân sách nhà nước đạt trên 553.000 tỷ đồng, bằng 47% dự toán.
Các lĩnh vực có số thu cao như dầu thô, thu tiền sử dụng đất, đặc biệt là các khoản thu từ nội địa đã đạt 44% dự toán, tăng 6,1% so với cùng kỳ năm 2021.
Điều này thể hiện nội lực của nền kinh tế.
Đang dần hồi phục với mức tăng trưởng khá, phản ánh sức khỏe tốt lên của doanh nghiệp.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, món gà ủ muối đang được ưa chuộng trên thị trường bởi tính tiện lợi, được người bán hàng giới thiệu là gà di gà nuôi, cùng với mức giá rẻ hơn cả giá gà đầu vào trên thị trường.
Với mức giá này, nguồn gốc, chất lượng cũng như vệ sinh an toàn.
Thực phẩm của món ăn có phải là điều đáng lo ngại?
Màu sắc bắt mắt, hương vị mới lạ, giá rẻ bất ngờ.
Gà ủ muối hoa tiêu đang là món ăn vô cùng được ưa chuộng trên thị trường trong thời gian gần đây.
Đáng nói, với mức giá chỉ khoảng 50 đến 60 nghìn đồng cho hơn 1 kg gà đã chế biến sẵn, giá chỉ bằng một nửa so với gà ta thông thường.
Chất lượng và nguồn gốc sản phẩm là những bí ẩn chỉ người bán mới biết.
Tại chợ Hôm, Hà Nội.
Không khó để có thể đặt mua xỉ, mua lẻ cá ủ muối với mức giá rẻ bất ngờ.
Là nó phải, cho nên ở chợ mua cái gì cũng rẻ, không phải tự hào luôn, cái gì cũng rẻ mà ngon. Chỉ sợ là nó kiểu không có hạn sử dụng lâu rồi ấy. Lâu làm sao được bán được quanh năm 10 tháng thì bán một ngày hai ngày.

Mang về được đúng không? Được.
Trong vai người muốn lấy sỉ gà ủ muối, chúng tôi tìm đến một kho bán gà ủ muối tại Hà Nội.
Bởi vì cái gà nó không có tim gan lòng mề ấy chị. À. Vâng, kiểu không có cổ có chân thì nó Cái gà này là cái gà siêu đẻ. Giá 53 anh ạ. Dạ vâng, đây là giá sỉ rồi chứ. Xỉ. Em bán lẻ là 85 nghìn mà. Mỗi một thùng đây là 50 con.

vâng đây là gà xỉ rồi chứ

thuộc đây là năm mươi con

Hai mươi một, đội cảnh sát kinh tế công an quận Bắc Tử Liêm.
Đã thu giữ hàng nghìn sản phẩm gà ủ muối hoa tiêu nhập lậu.
Số gà ủ muối trên được thu gom ở nhiều nguồn khác nhau với số tiền khoảng 30 triệu đồng.
Chủ yếu cung cấp cho các.
Nhà hàng trên địa bàn Hà Nội. Nếu chót lọt có thể thu lợi hàng trăm triệu đồng.
Theo kết quả giám định, tất cả số gà này đều không đạt chất lượng.
Và không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Lợi dụng vào các cái nhu cầu và cái thực phẩm của thị trường ở trong nước đang khan hiếm.
Và một số các cái mặt hàng được người Việt Nam là dùng với cái số lượng là cao.
Chủ yếu các đối tượng cung cấp cho các nhà hàng để cung cấp cho các người dân.
Thì thủ đoạn của các đối tượng hoạt động ở đây thì là chính là.
Các thời gian mà các cơ quan chức năng vào các buổi tối để các đối tượng giao hàng.
Theo các chuyên gia, gà không đầu trên thị trường là loại gà nuôi để lấy trứng.
Thời gian đẻ khoảng 18 tháng, sau đó gọi là gà thải loại.
Trong quá trình nuôi, người nuôi sử dụng khá nhiều vaccine.
Thậm chí cả thuốc kháng sinh luôn từng tồn dư trong thịt, không đảm bảo an toàn thực phẩm.
Ở Việt Nam, loại gà này được các tiểu thương nhập về và bán lại cho người sử dụng.
Sau khi tẩm ướp với nhiều gia vị và các tem mác bánh cháo nguồn gốc xuất xứ.
Người ta phải có hóa chất, người ta cho vào để người ăn.
Cái loại này ăn vào thì chắc chắn là không bị tiêu chảy.
Nhưng mà còn một cái thứ hai là cái ngộ độc nó ngấm ngầm.
Mỗi ngày một tí dẫn tới một cái chuyện nó ảnh hưởng đến sức khỏe sau này.
Ví dụ như có ung biếu chẳng hạn.
Để đảm bảo sức khỏe của gia đình và bản thân khi lựa chọn mua thực phẩm.
Người tiêu dùng cần lưu ý chỉ mua sản phẩm có nguồn gốc, xuất xứ cụ thể.
Không ham giá rẻ mua những sản phẩm online không rõ nguồn gốc.
Cần chú ý quan sát đến màu sắc sản phẩm khi mua.
Ưu tiên sử dụng thực phẩm tươi sống để tận dụng tối đa chất dinh dưỡng của sản phẩm.
Thưa quý vị, mô hình workshop vẽ tranh giải trí hiện đang là một sân chơi lành mạnh cho tất cả mọi người.
Chỉ cần khách tham gia thích vẽ, muốn vẽ, cho dù không biết vẽ.
Với sự hướng dẫn của những người họa sĩ trẻ.
Khách tham gia sẽ được trải nghiệm trở thành họa sĩ thực thụ trong hơn 180 phút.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
Xin chào quý vị khán giả của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngày hôm nay thì tôi muốn dẫn các bạn tới một địa điểm rất là thú vị và thu hút người tham gia.
Đặc biệt là người đam mê nghệ thuật và thích vẽ tranh.
Nếu các bạn chưa biết đó là địa điểm nào thì hãy cùng tôi đến và trải nghiệm.
Vào những ngày cuối tuần, workshop vẽ tranh Tipsy Art luôn chật kín khách tham gia trải nghiệm.
Mỗi buổi học đều có một họa sĩ hướng dẫn cùng các trợ giảng.
Học viên sẽ trực tiếp chọn màu, pha màu, biến một tấm toàn trắng tinh thành một bức tranh treo tường hoàn chỉnh.
Khi đến với Tipsy Art thì chúng ta sẽ chỉ cần là tập trung lắng nghe và quan sát tranh mẫu.
Quan sát hướng dẫn và chỉ cần thêm một chút xíu khéo léo nữa thì hoàn toàn có thể là hoàn thiện một bức tranh.
Như Ý mà mới đi vẽ lần đầu cũng có thể hoàn thiện được.
Bọn mình không phải là dạy mỹ thuật mà bọn mình sẽ hướng cho mọi người là thư giãn và trải nghiệm là chính.
Để đảm bảo chất lượng cho mỗi buổi vẽ tranh, mỗi lớp vẽ sẽ giới hạn số lượng khách tham gia từ 25 đến 30 người.
Trước đó, khách tham gia sẽ phải đăng ký mua vé trên website của Tipsy Art với giá thành từ 440.000 đồng một lớp.
Nhiều học viên bày tỏ cảm giác ngạc nhiên, thích thú khi được tự tay cầm cọ vẽ và sáng tạo những bức tranh của riêng mình.
sau lần trải nghiệm tại đây.
Hôm nay thì mình đến đây với hai người bạn khác và cả ba chị em thì cùng muốn có những cái khoảng thời gian mà có thể thư giãn hơn sau những cái ngày mà làm việc mệt mỏi này. Cái trải nghiệm mang lại nó không chỉ là tranh ấy, mà nó còn là sự thư thái này và còn là những cái sự rất là tận tình của các cái bạn nhân viên của Tipsy Art nữa. Đây để trải nghiệm cái vẽ như này thì mục đích là để xả stress, thì chị thấy rất là vui và so với giá thành chị thấy rất là hợp lý cho một buổi trải nghiệm.
Mô hình workshop vẽ tranh đã không còn xa lạ.
Nhưng ít ai biết Tipsy Art là một trong những cái tên đầu tiên đưa trào lưu này gần lại với giới trẻ một vài năm về trước.
Đến nay, đây vẫn là địa chỉ quen thuộc và tin cậy đối với những người yêu thích hội họa.
Muốn tự tay tạo nên tác phẩm của mình mà không có nhiều thời gian tham dự các lớp học chuyên sâu.
Vậy là sau 3 tiếng đồng hồ thì mình đã hoàn thiện xong tác phẩm của mình.
Mặc dù là như quý vị thấy thì tác phẩm của mình vẫn chưa được đẹp lắm, nhưng mà cái trải nghiệm hôm nay của mình rất là đáng nhớ.
Mình tin chắc rằng chỉ cần tới 2 đến 3 lần nữa là bức tranh của mình sẽ cải thiện đi rất là nhiều.
Nếu cuối tuần này quý vị và khán giả vẫn chưa biết phải đi đâu thì mình tin chắc rằng Tipsy Art sẽ chính là điểm rất là đáng đến.